Theo dõi chương trình điểm báo ngày 31 tháng 1 của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, trên nhiều số báo ra hôm nay đều đưa thông tin về việc thay mặt Ban Bí thư Trung ương Đảng ngày 22 tháng 1 năm 2019.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng vừa ký ban hành chỉ thị số 30 CTTU của Ban Bí thư.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng và trách nhiệm quản lý của nhà nước.
Đối với công tác bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Chỉ thị nêu rõ, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên, lâu dài.
Là trách nhiệm của cấp ủy Đảng, chính quyền, của cán bộ đảng viên.
Và các tổ chức trong hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Toàn văn mời quý vị và các bạn có thể đón đọc trên các số báo ra ngày hôm nay.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chỉ ngay sau vài ngày đầu năm âm lịch.
Người dân đã giật mình với số người tử vong do tai nạn giao thông.
Rồi những thông tin báo chí phản ánh về những vụ xô xát, ẩu đả do chè chén.
Do cờ bạc, do va chạm dẫn đến mất mát, tổn hại đáng tiếc về mạng người, sức người.
Tết an toàn đang và thật sự sẽ trở nên một nhu cầu lớn của đông đảo công chúng.
Cũng liên quan đến vấn đề này, mục chào buổi sáng trên báo Thanh Niên hôm nay có bài.
Bình an đường về.
Tất cả các trạm thu phí BOT xả trạm trong 3 ngày Tết là một tin vui.
Thiết nghĩ việc xả trạm nên thực hiện sớm hơn ngay từ lúc này và nhất là sau Tết.
Khi mà mật độ lưu thông trên các tuyến đường đang quá tải.
Dù lúc này chính là lúc nguồn thu dồi dào nhất cho các trạm bot.
Hẳn nhiên giữa bài toán kinh doanh và trách nhiệm xã hội còn phải cân nhắc.
Nhưng cũng câu chuyện giao thông mùa Tết của các nhà xe.
Thì chuyện quay vòng xe tối đa để tăng lợi nhuận với an toàn của hành khách nhất thiết phải được coi trọng.
Mỗi thứ một chút.
Mỗi người một tay, mỗi nhà kinh doanh có tâm.
Thì không giảm chuyện quá tải hay kẹt xe.
Cũng có thể giải quyết một phần sự an toàn trên đường mùa nô nức đánh đường về quê.
Giáp Tết Nguyên đán nhưng hơn 10.000 công nhân lao động đang làm việc tại công ty giày da Mỹ Phong.
Đang rơi vào cảnh thất nghiệp.
Ngành chức năng tỉnh Trà Vinh đang khẩn trương làm nhiều giải pháp để hỗ trợ cho người lao động.
Triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ người lao động là nhan đề bài viết rất đáng chú ý được đăng tải trên báo Lao động.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Liên đoàn Lao động tỉnh Trà Vinh đã nắm tình hình.
Đồng thời giám sát chặt chẽ việc thực hiện các chế độ, bảo đảm quyền lợi người lao động theo pháp luật.
Qua giải quyết, Ban giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn giày da Mỹ Phong.
Đã thống nhất thực hiện các nghĩa vụ đối với người lao động theo pháp luật.
Cụ thể, trả thưởng Tết 2019, trả lương tháng 1 và tháng 2.
Chi trả chế độ thôi việc, trợ cấp mất việc, chốt sổ bảo hiểm xã hội.
Ngoài ra, Liên đoàn Lao động tỉnh đã kết nối với Trung tâm Giới thiệu Việc làm.
Ban quản lý khu kinh tế nắm nhu cầu lao động trên địa bàn tỉnh.
Để hướng dẫn, hỗ trợ người lao động tìm việc mới.
Nhiều số báo ra hôm nay cũng đều đưa thông tin về hôm qua ngày 30 tháng 1.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án Phan Văn Anh Vũ và hai nguyên Thứ trưởng Công an.
Sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên phạt bị cáo Bùi Văn Thành.
Cựu Thứ trưởng Bộ Công an, mức án 30 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, cựu Thứ trưởng Bộ Công an Trần Việt Tân bị phạt 36 tháng tù.
Ở tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, nhận án 15 năm tù.
Trong khi đó, trên báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay lại chỉ ra thực trạng.
Lý Sơn trước nguy cơ bị băm nát từ các dự án lấn biển.
Phát triển nóng không phải là vấn đề mới ở đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhưng nó đang ngày càng trở nên nhức nhối, khó kiểm soát.
Khiến dư luận người dân cả nước vô cùng lo lắng cho tương lai của hòn đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Mặc dù giới khoa học đã nhiều lần đưa ra cảnh báo.
Song dòng dự án đổ bộ lên đảo Lý Sơn vẫn chưa dừng lại.
Trong năm 2018, nhiều dự án thương mại, dịch vụ khủng đã được cấp phép.
Hoặc đang thăm dò để đầu tư tại hòn đảo này.
Mới đây, một khu đô thị với số vốn là 1.700 tỷ đồng, dự kiến lấn 51 hecta biển.
Nằm chồng lấn lên khu bảo tồn biển đã gặp phải làn.
Sóng phản đối kịch liệt từ phía người dân, dư luận và cả giới khoa học.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.